Việc chia điểm với Thái Lan ở Mỹ Đình vào tối qua khiến Việt Nam gặp đôi chút bất lợi dù vẫn giữ được ngôi đầu bảng cờ sau lượt trận thứ 5 vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Sau khi trận đấu kết thúc, hai đội đã có buổi họp báo để chia sẻ với báo giới.
Mở đầu cuộc họp báo, huấn luyện viên Nishino của Thái Lan đã dành những lời khen ngợi cho đội tuyển Việt Nam.
Ông cũng đã nói về cơ hội đi tiếp của Thái Lan sau trận hòa trên sân Mỹ Đình.
Còn đối với huấn luyện viên Park Hang-seo, ông khẳng định mục tiêu là hướng đến chiến thắng và ông không hài lòng với một kết quả hòa trước đội tuyển Thái Lan.
Chia sẻ về những quyết định của trọng tài chính ở tình huống không công nhận bàn thắng của Bùi Tiến Dũng.
Ông cho rằng đó là một tình huống nhạy cảm và không dễ để trọng tài đưa ra một quyết định chính xác và ông không có ý kiến về các quyết định đó.
Huấn luyện viên Park Hang Seo cũng cho biết hiện tại ông không thể nhận xét về hành trình của tuyển Việt Nam ở vòng loại World Cup.
Ông sẽ cùng U22 Việt Nam di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh trước khi dự SEA Games 2019.
Đội tuyển Việt Nam sẽ tiếp tục thi đấu 3 trận còn lại của vòng loại World Cup 2020 vào tháng 3 năm 2021.
Với một điểm giành được trước đội tuyển Thái Lan, tuyển Việt Nam tiếp tục mạch bất bại ở vòng loại World Cup, đồng thời duy trì ngôi vị số 1 tại bảng G.
Xếp trên Thái Lan, UAE, Malaysia. Đây là kết quả để Việt Nam có quyền nuôi hy vọng đi tiếp.